Cùng một lúc. Lúc này, điều quan trọng là nhanh chóng đưa bệnh nhân đến bệnh viện gần nhất có điều trị đột quỵ để cấp cứu kịp thời. Nếu thấy hoặc biết một người đang có dấu hiệu đột quỵ, ta cần nhanh chóng gọi cấp cứu. Có thể gọi ngay hotline y tế hoặc hotline cấp cứu của một bệnh viện gần nhất để được đội ngũ y tế hỗ trợ đưa người bệnh đến bệnh viện. Sau khi liên hệ với cấp cứu, hãy ghi lại thời gian phát hiện người bệnh có dấu hiệu đột quỵ và những biểu hiện của người bệnh để thông báo với các bác sĩ ngay khi vào viện. Như vậy, bác sĩ có thể dễ dàng xác định được thời gian đột quỵ của bệnh nhân.
và lựa chọn cách cấp cứu đột quỵ phù hợp nhất.
Theo Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ, hầu hết người bị đột quỵ không cần hô hấp nhân tạo.
Tuy nhiên, nếu không thấy nhịp thở của người bệnh đột quỵ.
Thì có thể hô hấp nhân tạo trước khi người bệnh được đưa đến bệnh viện.
Trong thời gian chờ người bệnh được cấp cứu đột quỵ.
Hãy để người bệnh nằm nghiêng từ 30 đến 45 độ, mặc quần áo rộng và thoáng mát.
Có thể cuốn khăn sạch vào ngón tay để lấy đờm.
Dãi trong cổ người bệnh nếu bệnh nhân có dấu hiệu thở khò khè, tăng tiết đờm dãi.
Nếu thấy người bệnh có biểu hiện co giật thì dùng đũa cuốn vải sạch chặn ngang miệng.
Tránh người bệnh cắn vào lưỡi.
Khi đột quỵ xảy ra, người nhà cần đưa người bệnh đến ngay cơ sở y tế.
Có khả năng điều trị tiêu sợi huyết đường tĩnh mạch.
Và can thiệp lấy huyết khối bằng dụng cụ.
Tránh đến những nơi chưa đủ điều kiện xử lý vì sẽ gây mất thời gian cấp cứu người bệnh.
Ngoài ra, khi thấy người bị đột quỵ, không tự ý cho người bệnh uống bất kỳ loại thuốc nào.
Có hai loại đột quỵ là đột quỵ xuất huyết não.
Do vỡ mạch máu dẫn đến chảy máu não và đột quỵ do nhồi máu não.
Do cục máu đông dẫn đến tắc nghẽn mạch máu.
Một số lưu ý khác là trong khi chờ đợi các bác sĩ cấp cứu đột quỵ.
Người nhà không nên cho người bệnh ăn uống bởi có thể dễ gây sặc, ngạt thở.
Đồng thời không được trích kim vào khóe miệng hay ngón tay của người bệnh.
Hoặc tự ý để người bệnh ở nhà điều trị.
Không có tác dụng gì, ngược lại làm cho bệnh nhân có thể bị nhiễm trùng.
Hay huyết áp tăng vọt do đau.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng.
Phó Giám đốc Trung tâm Đột quỵ, Bệnh viện Bạch Mai để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Đột quỵ thì đây ý chúng ta đang nói chủ đề của ngày hôm nay là đột quỵ não.
Đột quỵ não được xác định đó là những tổn thương ở trên não.
Mà nó sẽ khi gây tổn thương mà sẽ gây ra những triệu chứng.
Về mặt thần kinh khu trú ở trong của chúng ta.
Ví dụ như là biểu hiện là bệnh nhân sẽ có thể là méo miệng.
Nói ngọng, yếu liệt, tê bì tay chân một bên.
Tùy từng mức độ, và khi đó thì chúng ta gọi là đột quỵ não.
Cấp cứu đột quỵ não thì chúng ta phải hiểu.
Cấp cứu đối với một tình huống nói chung.
Cấp cứu gồm có hai giai đoạn.
Giai đoạn đầu tiên là cấp cứu trước viện.
Và giai đoạn thứ hai là cấp cứu tại bệnh viện.
Vậy thì cấp cứu trước viện, vai trò của người thân trong gia đình.
Đóng vai trò rất là quan trọng.
Người thân là người đầu tiên phát hiện ra là bệnh nhân bị bệnh.
Điển hình ở chúng ta đang nói chủ đề ngày hôm nay.
Bệnh nhân phát hiện ra bệnh nhân chúng ta có biểu hiện bị đột quỵ não.
Vậy thì cấp cứu ở tại chỗ, tại gia đình.
Là một cái tình trạng cấp cứu rất là quan trọng.
Để phòng ngừa những cái biến cố mà do chúng ta xử lý sai.
Hoặc là cấp cứu không kịp thời.
Gây ra hậu quả và nặng nề nhất đó là tử vong.
Cái quy tắc ở đây không phải là cái từ quy tắc.
Mà nó gọi là dấu hiệu FAST.
Cái dấu hiệu phát phát ở đây ý là.
Cái viết tắt của những chữ cái đầu tiên.
Trong mấy cái từ tiếng Anh.
Chữ F đầu tiên của trong chữ FAST ấy, đó là face, có nghĩa là mặt.
Biểu hiện lâm sàng của chúng ta đó là bệnh nhân sẽ bị méo miệng, đúng không?
Hoặc là chúng ta sẽ khám bảo bệnh nhân là.
Nhiệt miệng lên cười, há miệng ra.
Chúng ta sẽ thấy bệnh nhân lệch một bên.
Hoặc là khi bệnh nhân biểu hiện là uống nước.
Thì lấy nước.
Bị chảy sang mép một bên.
Chữ cái thứ hai đó là chữ A.
A đây chữ am trong từ tiếng Anh.
Có nghĩa là tay.
Chúng ta hiểu đây là tay và chân.
Hay là chi một bên, bên trái hoặc là bên phải.
Tùy theo từng mức độ tổn thương.
Ở trên não bộ mà sẽ có biểu hiện.
Ví dụ như là tê bì một bên.
Nặng hơn có thể là yếu nhẹ một bên.
Nặng hơn nữa là liệt hoàn toàn.
Và không hoàn toàn không có cử động được một bên.
Và chữ cái tiếp theo đó là chữ S.
S là từ speak.
不用。
Lời nói của chúng ta.
Bệnh nhân sẽ biểu hiện là nói ngọng.
Đúng không ạ? Hoặc là nói úa.
Chúng ta không thể hiểu được là bệnh nhân muốn nói gì.
Và cái chữ T cuối cùng.
Trong cái từ phát đấy.
Đây là chữ thời gian.
Và có những từ tham.
Ấy, là tiếng Anh ấy, thời gian ấy.
Và đây nó biểu hiện cái dấu hiệu.
Cái thời gian trong cái dấu chữ phát này.
Rất là quan trọng.
Vì nó mang tính quyết định.
Trong việc là khi bệnh nhân được đưa đến bệnh viện.
Bác sĩ chúng ta sẽ dựa vào thời gian đó.
Thời gian đây là gì?
Đó là thời gian bắt đầu bệnh nhân có triệu chứng.
Hay nếu trong trường hợp mà chúng ta không biết sát.
Chính xác bệnh nhân có triệu chứng từ khi nào.
Thì chúng ta phải xác định được.
Thời gian cuối cùng thấy người nhà, người thân mình.
Còn bình thường là khi nào?
Để khi bệnh nhân vào bệnh viện.
Để cung cấp cho bác sĩ cái thông tin đó.
Bác sĩ cấp cứu đột quỵ.
Người ta xác định được.
Là bệnh nhân có còn trong giờ vàng.
Hay còn không gam vàng.
Để đưa ra cái phác đồ điều trị.
Trong pha tối cấp cứu.
Của đột quỵ não được chính xác nhất, hiệu quả nhất.
Thì thời gian vàng này chúng ta sẽ xác định như thế này.
Trong điều trị tái tưới máu.
Ở bệnh nhân đột quỵ não.
Chúng tôi nếu như mà trong cửa sổ.
Giờ đầu của bệnh.
Từ khi bệnh nhân bắt đầu triệu chứng.
Hoặc là khi bệnh nhân lần cuối cùng.
Thấy bệnh nhân còn bình thường.
Là nếu như bệnh nhân bị đột quỵ nhồi máu não.
Là bệnh nhân sẽ được còn chỉ định.
Là sử dụng thuốc tiêu sợi huyết.
Thuốc tiêu sợi huyết có chức năng.
Là để làm tiêu tan.
Cái cục máu đông mà nó gây ra bệnh.
Lý là nhồi máu não trong cơ chế sinh lý bệnh của nó.
Còn đối với trường hợp.
Mà bệnh nhân nhồi máu não nhưng mà.
Do tắc mạch máu và mạch máu đây là mạch máu lớn.
Của não thì chúng ta.
Nếu bệnh nhân còn trong cửa sổ.
Giờ vàng chúng tôi có thể.
Cân nhắc đưa bệnh nhân đi.
Lên phòng can thiệp mạch não.
Chúng tôi luồn những cái dụng cụ rất là tinh vi.
Nhỏ như sợi chỉ lên động mạch não.
Và chúng tôi sẽ lấy cái cục huyết khối.
Tức là cục cục gây tắc mạch máu não ra.
Để khai thông lại mạch máu não.
Cho bệnh nhân để giúp cho bệnh nhân.
Hồi phục được tốt nhất có thể.
Vậy thì cái việc chỉ định.
Lấy huyết khối đó, thậm chí bây giờ.
Thông qua các nghiên cứu.
Rất là chặt chẽ về trong chuyên ngành đột quỵ.
Có thể cửa sổ can thiệp.
Có thể lên đến 24 giờ.
Nhưng về khuyến cáo.
Đối chung đối với bệnh nhân bị đột quỵ.
Chúng tôi vẫn luôn khuyến cáo là.
Khi có người thân, người nhà bị đột quỵ.
Chúng ta hãy tích cực.
Hãy cẩn thận và hãy.
Nhanh chóng nhất đưa bệnh nhân.
Đến các cơ sở y tế càng sớm càng tốt.
Để bệnh nhân được tiếp cận.
Với các phương pháp điều trị đột quỵ não.
Nhanh nhất có thể thì mới.
Càng nhanh thì càng hiệu quả.